Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện và ngăn chặn kịp thời 13 đối tượng thanh thiếu niên.
Có hành vi điều khiển xe mô tô mang theo hung khí nguy hiểm chuẩn bị đánh nhau.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận do trước đó có xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên khác.
Nên đã mang theo hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Qua xác minh làm rõ vụ việc, công an thành phố Hồng Ngự đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối tượng với tổng số tiền 22 triệu đồng về hành vi mang theo hung khí nguy hiểm.
Nhằm mục đích cố ý gây thương tích cho người khác.